Tâm lý chủ quan của người chăn nuôi cùng với thời tiết chuyển mùa đã tạo điều kiện thuận lợi cho dịch bệnh lở mồm long móng phát triển, đặc biệt là những nơi có ổ dịch cũ.
Từ đầu tháng 10 đến nay, trên địa bàn một số xã của hai huyện Minh Hóa và Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, dịch bệnh lở mồm long móng đã bùng phát với hàng trăm con trâu bò bị bệnh.
Đến cuối tháng 11, toàn huyện miền núi Minh Hóa có hơn 350 con trâu bò tại các xã Hồng Hóa, Hóa Thanh và Hóa Tiến bị mắc bệnh lở mồm long móng.
Chỉ riêng xã Hóa Tiến có đến 138 con trâu bò mắc bệnh.
Tại xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy, đầu tháng 10 cũng xuất hiện dịch lở mồm long móng với gần 100 con trâu bò.
Ngay sau khi dịch lở mồm long móng xuất hiện, lực lượng thú y cùng chính quyền và người dân các địa phương đã triển khai thực hiện các biện pháp tiêu độc khử trùng như phun hóa chất, giải vôi bột.
Tại cửa ngõ ra vào khu vực bị bệnh, các trạm gác được lập để kiểm soát ngăn chặn việc vận chuyển gia súc từ vùng có dịch ra bên ngoài.
Các địa phương tổ chức tiêm phòng vaccine để hạn chế dịch bệnh bùng phát.